Nữ hoàng Anh Elizabeth đã có bài phát biểu trên truyền hình kêu gọi người dân Anh cùng chung tay đối phó với dịch COVID-19.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng đã phải nhập viện do triệu chứng sốt vẫn tiếp diễn.
Sau khi có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 cách đây 10 ngày.
New York, Mỹ đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm COVID-19 là một con hổ trong vườn bách thú.
Tất cả sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trong lời hiệu triệu lần thứ năm trong suốt 67 năm trị vì.
Nữ hoàng Elizabeth nhấn mạnh đây là thời khắc đầy thách thức.
Mang lại khó khăn và thay đổi vô cùng to lớn đối với cuộc sống thường ngày của người dân Anh.
Bà đã gửi lời cảm ơn tới toàn bộ đội ngũ y bác sĩ.
Những người ở tuyến đầu trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Cũng như những người dân đã và đang ở trong nhà để ngăn chặn sự lây lan của dịch.
Nữ hoàng Anh cũng cho rằng việc tự cách ly có thể không dễ.
Song với sự đoàn kết.
Người dân Anh cũng như người dân.
Toàn thế giới có thể vượt qua đại dịch.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã phải nhập viện.
Do các triệu chứng dai dẳng của bệnh vẫn tiếp diễn khoảng 10 ngày.
Sau khi tự cách ly tại nhà do mắc covid mười chín.
Chính phủ Anh cho biết đây là biện pháp thận trọng.
Và Ngoại trưởng Dominic Raab sẽ thay quyền điều hành chính phủ.
nếu tình trạng của nhà lãnh đạo Anh xấu đi.
Italy hôm qua ghi nhận số ca tử vong do virus SARS-CoV-2.
gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 thấp nhất trong 2 tuần qua.
Và số lượng bệnh nhân cần điều trị tích cực.
Tiếp tục giảm ngày thứ hai liên tiếp.
Trong ngày năm tháng 4, nước này ghi nhận thêm 4.316 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 128.948 trường hợp.
Số ca tử vong tăng lên thành 15.887 trường hợp, tăng 525 ca.
Chính phủ Cuba đã cử các đội ngũ nhân viên y tế tới từng hộ gia đình.
Để kiểm tra và tìm kiếm người có khả năng nhiễm SARS-CoV-2.
Nhân viên y tế và các sinh viên y khoa gõ cửa từng hộ gia đình.
Lấy thông tin về số người.
Trong gia đình, quá trình tiếp xúc với người nước ngoài.
Và kiến thức của người dân về các bước phòng dịch.
Đây là chương trình được Bộ Y tế Cuba đề xuất.
Và đã nhận được sự hưởng ứng của người dân Cuba.
Một con hổ trong vườn thú ở New York đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và nhiều con thú khác cũng đã ngã bệnh.
Đây được cho là ca bệnh đầu tiên trên động vật tại Mỹ tính đến nay.
Con hổ cái 4 tuổi bị nhiễm bệnh từ một nhân viên của vườn thú.
Trước đó đã xuất hiện một số ca dương tính với sars cov hai.
Trên thú nuôi như chó và mèo tại Hồng Kông.
Và một con mèo ở Bỉ.